Giải pháp trí tuệ nhân tạo cho giao thông công cộng và giao thông nói chung BeSmart của Lê Yên Thanh.
Đã đạt giải nhất cuộc thi AI Hack 2020 diễn ra vào sáng nay tại khu công nghệ cao tp hcm.
AIH 2020 là chủ đề cuộc thi giải pháp ứng dụng trí tuệ nhân tạo do Vườn ươm Doanh nghiệp Khu Công nghệ cao Tp Hcm phát động năm 2020.
Các dự án tham gia hầu hết là doanh nghiệp start up đã có sản phẩm thương mại hóa trong các lĩnh vực công nghệ.
Như IoT, Big Data, điện tử, tự động hóa, công nghệ thông tin, mong muốn ứng dụng và phát triển nền tảng trí tuệ nhân tạo AI tích hợp.
Và nâng cao giá trị tăng thêm cho sản phẩm.
Qua 6 tuần liên tục bằng cả hình thức trực tuyến lẫn trực tiếp, với sự hỗ trợ của các mentor trong lĩnh vực như Việt AI.
Microsoft Việt Nam, Uncenter, các nhóm đã được hướng dẫn định hướng phát triển.
Sau vòng bán kết, ban tổ chức đã chọn 8 dự án xuất sắc nhất.
Giải nhất cuộc thi thuộc về dự án BS Smart, giải pháp sử dụng trí tuệ nhân tạo.
Để giải quyết các bài toán về giao thông công cộng với tiền thưởng là 50 triệu đồng.
Và gói ươm tạo tại vườn ươm doanh nghiệp khu công nghệ cao trị giá 200 triệu đồng.